Do ảnh hưởng của mưa bão, trên địa bàn Túc Đán, Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái đã xảy ra sạt lở khiến hai người tử vong và 7 người bị thương nặng.
Vào khoảng 18 h ngày 3 tháng 9, tại thôn Tống Ngoài, xã Túc Đán, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái, đã xảy ra vụ sạt lở đất nghiêm trọng khiến hai người tử vong là chị Vàng Thị Phánh, sinh năm 1968 và cháu Hàng Thị Dính, 8 tháng tuổi.
Bảy người khác bị thương nặng đang được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo huyện Trạm Tấu đã có mặt chỉ đạo xã Túc Đán thực hiện phương châm 4 tại chỗ, đồng thời thăm hỏi động viên các gia đình bị thiệt hại do sạt lở đất gây ra.
Huyện Trạm Tấu đã hỗ trợ 2,7 triệu đồng trên một người bị thương và 5,4 triệu đồng trên một người đối với gia đình có thân nhân tử vong do sạt lở đất.